Bức xúc vì nhà máy gạch Tuy Nen của công ty cổ phần khoáng sản Phú Yên gây ra khói bụi.
Gần 100 hộ dân ở thôn Chính Nghĩa, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã kiến nghị lên các cấp chính quyền và ngành chức năng xử lý.
Theo người dân, thực trạng khói bụi bao trùm khu dân cư đã kéo dài nhiều năm qua.
Nhưng người dân vẫn phải cam chịu sống chung và những ngày qua là đỉnh điểm nhất.
Họ mới làm đơn gửi Ủy ban Nhân dân xã An Phú để sớm được can thiệp giải quyết.